Theo báo cáo của Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Hà Nội.
Chất lượng không khí trên địa bàn của thủ đô trong tuần vừa qua đã được cải thiện đáng kể so với các tuần trước đó.
Việc xuất hiện những cơn mưa cũng như sự chênh lệch nền nhiệt ngày và đêm không cao trong những ngày vừa qua.
Khiến cho khói bụi và các chất gây ô nhiễm được rửa trôi, chất lượng không khí đạt mức tốt và trung bình.
Tuy nhiên, để chủ động trong việc cải thiện chất lượng không khí.
Người dân cần hạn chế đốt rác, giảm thiểu đun nấu bằng than tổ ong.
Rác cần được thu gom và xử lý đúng quy định.
Các khu vực ngoại thành không đốt rơm rạ.
Người dân nên tham gia các phương tiện giao thông như xe buýt, xe điện, hạn chế sử dụng các phương tiện cá nhân.